cho đến cuối mùa lũ khoảng tháng mười mười một là thời điểm lý tưởng đánh bắt các loại cá trưởng thành

Một khi đã nói đến ẩm thực Tây Nam Bộ thì không thể không nhắc đến mắm.
Đặc biệt nhất là mắm ruột.
Loại mắm chỉ làm bằng ruột cá lóc, thường thì chỉ để dành ăn trong gia đình.
Vì mắm ruột rất ngon mà giá thành cao nên dựa trên cách chế biến này.
Bà con làng nghề thái nhỏ thịt mắm cá lóc, trộn vào dưa đu đủ.
Cộng thêm một vài bí quyết nghề nghiệp khác để làm thành món mắm có hương vị độc đáo bán ngoài thị trường.
Đó chính là mắm Thái.
Chúng tôi đã hiện diện tại chợ Châu Đốc.
Và nhanh chóng lý giải vì sao người ta gọi khu vực này bằng cái tên vừa dân dã mà cũng rất cao sang.
Dương Quốc Mắm.
Chợ đã dành hơn nửa diện tích chỉ để bán mắm.
Dường như có bao nhiêu loại cá trên dòng sông Cửu Long dồi dào.
Thì có bấy nhiêu loại mắm được bày bán trong vương quốc này.
Theo kinh nghiệm của làng nghề.
Thì chỉ có một số loài cá như cá lóc, cá trèn, cá sặc, cá chốt, cá linh làm mắm là thơm ngon.
Do thịt cá có độ dai của sớ, khi đem làm mắm mới đạt chuẩn của mắm ngon.
Loài cá nào thịt bở thì mắm sẽ không ngon và tất nhiên không có tên trong vương quốc này.
Vào mùa lũ này thì nói chung đó là cái mùa vụ chính của cái nghề mắm.
Thì trong đó là sản xuất nhiều.
sản xuất nhiều nhất là mắm cá linh
Thường thì cá linh hầu như là các cái sông mà của Mekong chảy qua Việt Nam mình như là sông Tiền với sông Hậu.
Rồi trên các cánh đồng thì cái mùa lũ là mắm cá linh là nhiều nhất.
Kể cả từ ở phía đầu nguồn Campuchia đổ về.
Để cho dễ nhớ, mắm cái gì thì gọi tên cái đó.
Thôi thì đủ cả.
Từ mắm sặc, mắm trê, mắm lóc cho đến mắm rô, mắm trèn, mắm cá linh, mắm phi lê.
Các sạp hàng được bài trí gọn gàng, sắc màu óng ánh, đủ loại thương hiệu tranh nhau quảng bá.
Để hy vọng được Thượng Đế ghé mắt đến và quyết định thưởng thức sản phẩm của mình.

Nói chung là họ thấy cái mắm mình làm.